Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh khởi tố bị can bắt tạm giam Hong Jong Pyo.
Sinh năm 1995, quốc tịch Hàn Quốc, về tội mua dâm người dưới 18 tuổi.
Khởi tố bắt tạm giam Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1986, Bùi Đức Thắng sinh năm 1972.
Cùng quê ở Vĩnh Phúc về tội môi giới mại dâm.
Tối ngày 4 tháng 5, Tuấn, Thắng gặp hai người đàn ông Hàn Quốc hỏi họ có nhu cầu massage hay mua dâm.
Khi hai vị đàn ông nước ngoài đồng ý, Tuấn gọi cho N sinh năm 1997, còn Thắng gọi cho T sinh năm 2009.
Đến gặp khách để xem mặt, thỏa thuận tiền bán dâm là 1,4 triệu đồng trên một người.
Sau đó cả nhóm đến khách sạn trên đường Bùi Viện để thực hiện giao dịch.
Tại đây, Tuấn thu hai vị khách 2,8 triệu đồng trả tiền thuê phòng rồi cùng Thắng rời đi.
Hai bị can thừa nhận đã nhiều lần môi giới bán dâm cho khách.
Mỗi lần giao dịch thành công, cả hai hưởng lợi 400.000 đồng.
Trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng.
Liên tiếp gây ra hai vụ xâm hại tình dục phụ nữ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Trước đó, trong các ngày 11 tháng 5 và 13 tháng 5 năm 2024, Công an thành phố Vũng Tàu liên tiếp.
Tiếp nhận tin báo của hai phụ nữ bị một đối tượng nam thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Qua công tác điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra nhận định nhiều khả năng.
Kẻ gây ra hai vụ xâm hại tình dục trên là do cùng một đối tượng thực hiện.
Sau khi vụ việc xảy ra thì đội cảnh sát hình sự đã báo cáo với ban chỉ huy công an thành phố.
Lãnh đạo công an thành phố đã kịp thời chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khẩn trương để truy tìm đối tượng.
Được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố thì đội cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an các phường rà soát các cái đối tượng nổi, nhất là đối tượng mà có biểu hiện lệch lạc về tình dục, rà soát các cái tuyến đường mà đối tượng và nạn nhân đã đi qua, rà soát các cái điểm camera, nhất là camera thông.
Minh của công an của thành phố để truy tìm dấu vết đối tượng.
Với quyết tâm và sự hiệp đồng chặt chẽ của các lực lượng, chỉ trong một thời gian ngắn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu đã nhanh chóng xác định, bắt giữ được đối tượng.
Gây ra hai vụ xâm hại tình dục trên là Phạm Vĩnh Long.
bốn tuổi, cư trú tại phường 10, thành phố Vũng Tàu.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, đối tượng Long đã khai nhận.
Lợi dụng khoảng thời gian từ 3 giờ đến 5 giờ sáng, đối tượng sử dụng xe gắn máy chạy vào những đoạn đường vắng.
Tối, khi phát hiện phụ nữ đi bộ hoặc xe máy một mình, đối tượng sẽ bám theo, khống chế, đe dọa.
Thậm chí đánh đập nạn nhân để thực hiện hành vi đồi bại. Em thấy tình cờ đi trên đường thấy vừa mắt mình là bám sát theo con mồi và chạy xe tấp vô lề.
Được biết, Phạm Vĩnh Long chính là đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ hiếp dâm, cướp tài sản tại tỉnh Bà Rịa.
Vũng Tàu vào năm 2014 và bị Tòa án Nhân dân thành phố Vũng Tàu tuyên phạt 13 năm tù giam.
Vừa trở về địa phương vào tháng 2 năm 2024. Tuy nhiên, khi được trở về chưa được bao lâu.
Đối tượng lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Đối tượng là có dấu hiệu lệch lạc về tình dục, cho nên là nếu mà không kịp thời truy bắt.
Thì đối tượng có thể gây ra các vụ án tiếp theo, gây ảnh hưởng đến tâm lý của người dân và tình hình.
An ninh trật tự trên địa bàn. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu đang tiếp.
Tục điều tra, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật. Với việc nhanh chóng điều tra, bắt giữ đối.
Tượng phạm tội là yêu râu xanh Phạm Vĩnh Long của Công an thành phố Vũng Tàu đã nhận được sự ghi nhận.
Đồng tình của chính quyền và nhân dân địa phương. Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình, Tòa án.
Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa phúc thẩm và tuyên phạt tử hình đối với Đinh Thị Hải Yến.
Trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình và Khăm Lạ Công Mạ Ni, quốc tịch Lào, về tội mua bán vận.
Chuyển trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, vào khoảng giữa tháng 10 năm 2022, Đinh Thị Hải Yến đã liên hệ.
Một người đàn ông quốc tịch Lào để hỏi mua 12 kg ma túy loại ketamin với giá 3 tỷ đồng và hẹn giao.
Dịch tại thị xã Thà Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Sau đó Yến gọi điện.
Cho Khăm Lạ Công Mạn Ni là lái xe của công ty vận tải BM để thuê vận chuyển ma túy về Việt Nam.
Với giá 25 triệu đồng. Giao hẹn với Khăm Lạ Công Mạn Ni xong, Đinh Thị Hải Yến đã qua Lào và cả.
Đi gặp đối tượng bán ma túy để giao số tiền 2 tỷ 740 triệu đồng để mua 12 kg ma túy đá.
Sau khi lấy được ma túy, Yến đã trả thêm cho Khăm Lạ Công Mạ Ni 40 triệu đồng tiền công.
Khăm Lạ Công Mạ Ni điều khiển xe đầu kéo mang biển số Lào và cất giấu ma túy của Yến đưa vào Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo. Đến 2 giờ ngày 10 tháng 11 năm 2022, khi đang lưu thông đến địa phận.
Thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình cũng vừa đấu tranh mở rộng vụ án.
Bắt giữ đối tượng Trương Tất Hảo, sinh năm 1971, trú tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ.
Là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về các tội mua bán trái phép chất ma túy, đánh bạc và cố ý gây thương tích.
Vào hồi 9 h 40 phút ngày 17 tháng 5, tại địa phận thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Quỳnh Phụ, lực lượng cảnh sát biển.
Triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Hải Phòng về Thái Bình tiêu thụ.
Bắt quả tang Vũ Văn Sĩ, sinh năm 1985, trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 187 gram ma túy đá cùng với nhiều tăng vật khác.
Sĩ là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Mở rộng điều tra, tổ công tác khám xét khẩn cấp nơi ở của Trương Tất Hảo tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ.
Thu giữ 1,5 bánh heroin, 0,6 kg ma túy đá, 2.500 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét nhà nghỉ Tuấn Tú có địa chỉ tại xã Hưng Nhân, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Do Trương Tất Hảo làm chủ, thu giữ 0,17 kg ma túy tổng hợp.
Đây là điểm phức tạp về ma túy núp bóng nhà nghỉ để tổ chức mua bán.
Chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy và hoạt động mua bán dâm gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Tổng lượng ma túy được lực lượng công an thu giữ của Trương Tất Hảo là 2,4 kg ma túy các loại cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Nắm được nhu cầu nhiều công dân có nguyện vọng đi xuất khẩu lao động.
Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, đã đưa ra các thông tin tuyển dụng lao động nước ngoài.
Nhận hồ sơ và tiền của nhiều công dân có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Từ đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An bắt giữ, khởi tố.
Mặc dù không có chức năng trong việc tổ chức đưa công dân xuất khẩu lao động.
Nhưng Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, chú xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Vẫn giới thiệu mình làm giám đốc công ty chuyên đưa người đi xuất khẩu lao động.
Từ đó nhận hồ sơ của hàng trăm công dân có nhu cầu.
Sau thời gian theo dõi, vào ngày 19 tháng 5 năm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An khởi tố bắt tạm giam Trần Thị Hằng Nga.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét chỗ ở của Nga, cơ quan chức năng thu giữ một máy tính xách tay.
CPU máy tính bàn, ba chiếc điện thoại di động, nhiều hộ chiếu và nhiều tăng vật khác.
Bước đầu cơ quan công an xác định chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Nga đã tiếp nhận hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động nước ngoài với tổng số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga dùng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng cũng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Chí Học, 38 tuổi.
Trú tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2022, học và làm việc tại một công ty bất động sản trên địa bàn quận Hải Châu.
Chỉ sau 3 tháng làm việc, Học lên ý định lừa đảo chiếm.
Bị cáo đã đưa ra thông tin gian dối về việc mình có mối quan hệ với cán bộ ngân hàng và lãnh đạo làm cùng ngành.
Nên nắm được thông tin về giá nhà đất.
Tin tưởng các thông tin Học đưa ra, nhiều bị hại chuyển tiền vào tài khoản mang tên Nguyễn Trí Học để tham gia.
Từ tháng 4 năm 2022 cho đến tháng 10 năm 2022, Học nhận và chiếm đoạt của 8 bị hại với tổng số tiền hơn 38 tỷ 50 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Trí Học 20 năm tù giam về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã tiếp nhận đơn của một người dân trú phường Minh Thành, thị xã Chơn Thành.
Trình báo về việc đối tượng sử dụng thủ đoạn mạo danh công an.
Gọi điện yêu cầu xác nhận thông tin dữ liệu dân cư, sau đó chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Bằng thủ đoạn giả mạo cán bộ công an thị xã Trơn Thành.
Đối tượng sử dụng số điện thoại rác để gọi điện thoại cho nạn nhân.
Hướng dẫn xác nhận thông tin dữ liệu dân cư.
Sau đó đối tượng kết bạn qua Zalo và gửi đường link https://.
Website giả mạo có giao diện giống như cổng dịch vụ công.
Và hướng dẫn người này truy cập tải app dịch vụ công về điện thoại.
Sau khi cài đặt, điền toàn bộ thông tin, nạn nhân phát hiện toàn bộ số tiền 100 triệu đồng.
Trong tài khoản ngân hàng đã được chuyển cho một tài khoản có địa chỉ tại thành phố Đà Nẵng.
Vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Phước.
Thụ lý giải quyết.
Đều có thể làm giả được, kể cả Facebook, Zalo, rồi các cái ứng dụng, các cái đường link đều có thể làm giả. Đề nghị người dân là tuyệt đối là không đăng nhập vào những cái đường link, những cái ứng dụng lạ, bởi vì cái đối tượng có thể tạo ra những cái đường link ứng dụng nó gần giống với những cái ứng dụng mà của các cái tổ chức cá nhân chính thống. Thì nếu chúng ta đăng nhập thì những cái thông tin cá nhân chúng ta bị lộ lọt, đồng thời là chúng ta có thể bị chiếm cái quyền kiểm soát luôn cái tài khoản ngân hàng mà chúng ta cài đặt trên điện thoại, thì lúc đó là cái tài sản chúng ta sẽ bị chiếm đoạt một cách rất là dễ dàng. Qua xác minh điều tra, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Xác định được thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo công nghệ cao sử dụng.
Đó là đối tượng lừa đảo đã lập trình app, ứng dụng, dịch vụ công.
Bao gồm một tập tin định dạng .apk chỉ có thể cài đặt cho các thiết bị sử dụng hệ điều hành Android.
Trong app ứng dụng dịch vụ công.
Các đối tượng đã đính kèm vào trong đó mã nguồn của ứng dụng các bộ mã độc có chức năng theo dõi hoạt động của thiết bị.
Thu thập thông tin tài khoản ngân hàng, mật khẩu đăng nhập và cho phép đối tượng truy cập trái phép vào thiết bị từ xa để chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản như trên.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì kịp thời thông báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Hoặc phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bình Phước.
Số điện thoại 069 346 0505 hoặc fanpage https://www.facebook.com.
gạch chéo an ninh mạng Bình Phước để kịp thời ngăn chặn và được hướng dẫn giải quyết.
Thưa quý vị, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Yên Bái cho biết trên địa bàn vừa xảy ra một vụ rò rỉ.
Dẫn đến nổ.
Khí ga, lửa cháy lan đã khiến cho 4 người trong một gia đình ở xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải bị bỏng, phải vào viện cấp cứu.
Vào trước ngày 17 tháng 5, thì gia đình ông Lù A Chơ ở xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải làm cơm để lo đám hiếu.
Trong quá trình nấu ăn thì do bất cẩn không khóa chốt đã khiến cho bình ga bị hở.
Khi gia đình đun bếp gần đó đã bén lửa và nổ khí ga khiến cho bốn thành viên bị bỏng nặng và được chuyển lên bệnh viện đa khoa.
Khu vực nghĩa lộ trong tình trạng bỏng độ 1, độ 2 ở nhiều vùng như là đầu, mặt, cẳng tay, cẳng chân, bàn tay và bàn chân.
Và một số vị trí trên cơ thể bị bỏng độ 3.
Trong số các nạn nhân thì một bé gái 7 tuổi bị bỏng nặng nhất phải chuyển lên tuyến bệnh viện bỏng quốc gia để điều trị.
Thưa quý vị, cũng liên quan đến vụ ngộ độc khiến cho 438 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sinwon.
Abenezer Việt Nam tại tỉnh Vĩnh Phúc phải nhập viện cấp cứu.
Theo Sở Y tế Vĩnh Phúc thì vi khuẩn Bacillus cereus được tìm thấy trong canh chua giá đỗ là nguyên nhân khiến các bệnh nhân bị ngộ độc.
Vụ ngộ độc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam ngày 14 tháng 5 khiến 438 người nhập viện cấp cứu.
Với các triệu chứng phổ biến như nôn, chóng mặt, đi ngoài.
Sau một tuần điều trị, tất cả các bệnh nhân đều đã được ra viện.
Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc cho biết, ngay sau khi tập trung chỉ đạo cấp cứu cho các bệnh nhân.
Cơ quan chức năng đã khẩn trương tổ chức tìm hiểu, điều tra, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Cùng với đó, tiến hành xét nghiệm từ bếp ăn, không khí, mặt bàn, dụng cụ ăn uống.
Sáng nay, kết quả của Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia cho thấy.
Vi khuẩn Bacillus cereus có trong canh chua giá đỗ là nguyên nhân gây ngộ độc.
Các triệu chứng lâm sàng mà các công nhân gặp phải cũng phù hợp với kết luận này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng để điều tra đối với Trần Trung Hiếu.
Sinh năm 1994, trú tại tổ 7, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu đối tượng Trần Trung Hiếu khai nhận.
Do cần tiền để chi tiêu trả nợ nên đã nảy sinh ý định kiếm tiền bất chính.
Bằng thủ đoạn đưa ra thông tin giả.
Hiếu đã mạo danh là cán bộ làm trong lĩnh vực ngân hàng.
Hiện đang cần tiền để hỗ trợ khách hàng đáo hạn các khoản vay với lợi nhuận cao.
Lợi dụng sự tin tưởng của khách hàng.
Hiếu rủ dê lôi kéo các nạn nhân đưa tiền.
Sau đó hứa hẹn trả lợi nhuận cao từ 3% đến 17% trong thời gian từ 3 đến 10 ngày một hồ sơ đáo hạn.
Với thủ đoạn này, đối tượng Hiếu đã chiếm đoạt số tiền hơn 80 tỷ đồng.
Của nhiều người dân trên địa bàn các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang và thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang thông báo.
Ai là nạn nhân của vụ việc trên, hãy liên hệ đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Địa chỉ tổ 8 phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Để được tiếp nhận, giải quyết theo quy định của pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can: Huỳnh Hồng Danh, chú huyện Phú Ninh, giám đốc.

Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và Tô Văn Thanh, chú huyện.
Quế Sơn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Đại Lộc về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức. Quá trình điều tra xác định, năm 2024, công ty cổ phần xây dựng hạ tầng Quảng Nam.
Do Huỳnh Hồng Danh làm giám đốc tham gia dự thầu hạng mục.
Hệ thống cấp điện và chiếu sáng, hệ thống cấp nước công trình.
Khu dân cư tái định cư, đường dẫn vào cầu Kỳ Phú 1 và 2 mở rộng.
Do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Tam Kỳ làm chủ đầu tư.
Trong quá trình lập hồ sơ, Danh cùng với Tiện và Thanh.
Thực hiện việc làm giả một văn bản.
Không ghi số của Ủy ban nhân dân xã Đại Lãnh.
Và gửi Trung tâm Phát triển Quỹ đất Tam Kỳ với nội dung.
Công ty cổ phần xây dựng Trường Phát Quảng Nam có thực hiện công trình.
Xây mới đường ống nước sạch tổ 9 thôn Hà Dục Đông.
Thực tế công trình này do công ty cổ phần xây dựng Đại Lộc thi công.
Sau đó các đối tượng gửi văn bản giả trên cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất Tam Kỳ.
Để chứng minh năng lực kinh nghiệm của công ty trong hồ sơ đấu thầu.
Một đường dây sản xuất giấy phép lái xe.
Xe giả vừa bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đấu tranh triệt phá.
Đường dây này do đối tượng Lê Xuân Giáp, sinh năm 1994.
Ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2024 đến khi bị bắt.
Giáp đã chỉ đạo các đối tượng trong đường dây của mình sử dụng máy vi tính.
Thực hiện việc chạy quảng cáo trên mạng xã hội Facebook.
Về việc nhận làm các loại giấy tờ giả như giấy đăng ký xe.
Giấy khám sức khỏe, giấy phép lái xe.
Sau khi có khách đặt hàng, các đối tượng đã in các loại giấy tờ giả.
Đóng gói kín và câu kết với Hoàng Thị Hạnh là nhân viên bưu cục Đò Lèn.
Để chuyển phát nhanh số giấy tờ giả này cho khách hàng.
Mỗi loại giấy tờ giả, Giáp thu từ 800 đến 1 triệu đồng.
Và chia cho các đối tượng theo tỷ lệ thỏa thuận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng này đã làm giả và tung ra thị trường trên cả nước.
Khoảng 2 giấy phép lái xe và đăng ký xe giả, thu lợi bất chính.